Sau trận lũ lịch sử vào cuối tháng 7 vừa qua, xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã chịu thiệt hại nhiều về người và tài sản.
Lúa và hoa màu bị tàn phá nặng nề, khiến sinh kế của người dân bị đe dọa.
Song không khuất phục trước thiên nhiên, người dân nơi đây đang từng bước khôi phục lại sản xuất, gây dựng lại cuộc sống nơi vùng đất lũ.
Cánh đồng phì nhiêu, màu mỡ, lúa xanh tươi tốt trước đây, giờ đã trở nên hoang tàn và trơ trọi toàn sỏi đá.
Sinh kế của gia đình chị Rong tại vùng lũ huyện Văn Chấn đã bị cuốn trôi, chỉ còn lại nỗi buồn và sự thất vọng.
Nhưng cuộc sống không cho phép họ dừng lại, phải tìm cách vươn lên hoàn cảnh.
Và những hạt giống như thế này sẽ mang theo hy vọng cho một mùa vụ mới may mắn hơn.
Phải chịu khó thôi, không biết thì làm thế nào.
Không trồng thì sau này chả có gì để nuôi lợn nuôi gà.
Mong muốn sau này nhà nước có tạo điều kiện cho dân thì hỗ trợ dân khôi phục lại ruộng để làm.
Cấy lúa như trước đấy.
Mảnh ruộng trồng hoa màu của gia đình chị Thiên cũng bị hư hại hoàn toàn sau lũ.
Đã được thay thế bằng những cây mướp đắng xanh mướt đang mọc lên.
Đây là loại cây trồng dễ thích ứng nên có thể trồng được quanh năm.
Đặc biệt trong mùa mưa, việc áp dụng màng phủ nông nghiệp được cán bộ khuyến nông hướng dẫn như thế này.
Sẽ cho thu hoạch với năng suất cao.
Bên phòng nông nghiệp cấp ngô giống thì hiện tại trong thôn chúng tôi bà con cũng đã trồng hết trong cái đợt lũ vừa rồi ạ.
Và bây giờ ngô thì có một số bà con thì trồng đã lên được 1 đến 2 lá thì chúng tôi cũng rất là phấn khởi.
Những mảnh ruộng hoang tàn này rồi cũng sẽ được thay thế bằng cả cánh đồng ngô xanh mướt.
Bởi những ngày qua, nhiều cán bộ khuyến nông đã không kể ngày đêm để xuống với bà con.
Tư vấn cho bà con về giống cây ngắn ngày và kỹ thuật canh tác giúp người nông dân vững tin gây dựng lại cuộc sống.
Xã đã triển khai nhanh chóng cùng với nông dân, cùng với khuyến nông xuống đồng ruộng hàng ngày.
Và tích cực chỉ đạo bà con nhân dân trong kỹ thuật chăm sóc và trồng cây ngô.
Để làm sao đảm bảo thời gian, khung thời vụ cũng như là cho kết quả tốt trong cái sau khắc phục sau bão lũ.
Cánh đồng trơ trọi đá cuội đang dần hồi sinh khi những cây ngô đã nảy mầm ra lá.
Khát vọng của con người cũng vậy, luôn vươn lên để chiến thắng số phận và hoàn cảnh trước thiên nhiên nghiệt ngã.
Niềm tin về khôi phục sinh kế để ổn định cuộc sống của người dân vùng lũ Yên Bái đang được hồi sinh.